Từ hôm nay 15 tháng 9 đến hết ngày 21 tháng 9, thành phố Đà Nẵng tiến hành tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca cho gần 200.000 người.
Đây là đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại Đà Nẵng.
Và sẽ tiêm cho tất cả người dân từ 18 cho tới 65 tuổi, không theo các nhóm đối tượng ưu tiên như trước đây.
Trong đợt này, thành phố Đà Nẵng đã giao cho Ủy ban nhân dân các quận huyện chủ trì.
Xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho tất cả người dân trên địa bàn từ 18 đến 65 tuổi.
Với mục tiêu tiêm nhanh, tiêm đủ, kịp thời cho người dân, các địa phương đã chủ động.
Về cơ sở vật chất, nhân lực và rà soát lập danh sách đầy đủ, không bỏ sót một ai.
Để bảo đảm an toàn hiệu quả trong quá trình tiêm vaccine, ngành y tế thành phố đã bố trí 120 điểm tiêm.
Tại tất cả các quận huyện trên địa bàn, chia thời gian tiêm chủng theo từng khung giờ để tránh tập trung đông người.
Đảm bảo khoảng cách, phòng lây nhiễm bệnh Covid-19 trong quá trình tiêm chủng.
Phải nói rằng công tác chuẩn bị rồi đón tiếp chúng tôi, rồi tổ chức thực hiện cái việc tiêm chủng rất là bài bản.
Rất là chu đáo và tôi nghĩ rằng nếu như chúng ta triển khai như thế này.
Thì lượng tiêm vaccine và số lượng cũng như chất lượng chắc chắn ở Đà Nẵng sẽ rất là tốt đẹp và thành công.
Trong cái tình hình dịch thì Đà Nẵng bây giờ là chích tiêm cho người dân như vậy.
Nó kịp thời như vậy là rất là đáng quý.
Tại vì người dân ai cũng mong muốn như vậy, như vậy rất là tốt rồi.
Hiện tại, các địa phương cũng đã lên danh sách.
Những người nước ngoài đang cư trú trên địa bàn để nhanh chóng thực hiện tiêm chủng cho nhóm đối tượng này.
Sắp tới Đà Nẵng sẽ tiếp tục tiếp nhận số lượng vaccine rất lớn.
Vì vậy, thành phố cũng kêu gọi lực lượng y tế tư nhân, đặc biệt là những người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đăng ký hỗ trợ cho thành phố trong chiến dịch đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Mau chóng đạt được miễn dịch cộng đồng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam nhóm 4 đối tượng nghi vấn bảo kê cưỡng đoạt tài sản ở khu vực cảng Hòn La về hành vi cố ý gây thương tích.
Nhóm 4 đối tượng này là Phan Sinh Thành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thành Phát.
Có trụ sở tại xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, Ngô Mạnh Linh, Phạm Văn Hân, Trần Ánh Phúc.
Cơ quan công an cũng tiến hành khám xét tại ba địa điểm gồm chỗ ở và nơi làm việc của Phan Sinh Thành.
Và chỗ ở của Ngô Mạnh Linh và đã thu giữ một số đao kiếm, nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Trước đó vào lúc 14 h 40 phút ngày 11 tháng 8, Công an huyện Quảng Trạch nhận được tin báo kêu cứu của các bị hại.
Về việc bị một nhóm đối tượng vô cớ dùng hung khí đuổi đánh ngay trên tàu khi đang neo đậu tại vùng biển huyện Quảng Trạch.
làm một số người bị thương, trong đó có một người bị thương tích nặng.
Công an huyện Quảng Trạch đã phối hợp với lực lượng biên phòng Ròn tiến hành ứng cứu và đưa người đi cấp cứu chữa trị.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đây là nhóm đối tượng do Phan Sinh Thành cầm đầu.
Nghi vấn bảo kê cưỡng đoạt tài sản ở khu vực cảng Hòn La trong thời gian gần đây.
Công an huyện Quảng Trạch đã xác lập chuyên án đấu tranh điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, trong quá trình cơ quan công an đang củng cố tài liệu hồ sơ thì nhóm đối tượng này lại ngang nhiên vô cớ gây thương tích cho người khác.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi đã dùng dao kiếm, móc sắt đánh đập gây thương tích cho những người đi tàu nói trên.
Thêm một vụ hỗn chiến đã được ngăn chặn kịp thời vào chiều ngày hôm qua.
Nhóm thanh niên gồm 23 đối tượng với nhiều hung khí hẹn nhau trên bãi biển xã Phổ An, thị xã Đức Phổ đã bị công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi phát hiện.
Do có mâu thuẫn từ trước với Đỗ.
Tiến Phát, 16 tuổi, trú tại thị xã Đức Phổ, nhóm của Tùng gồm 15 người đã hẹn đánh nhau với nhóm của Phát gồm 7 thanh niên.
Hai nhóm hẹn nhau tại bãi biển thôn Hội An 2, xã Phổ An.
Nhóm của Tùng mang theo 7 con dao, kiếm, mã tấu các loại, còn nhóm của Phát mang theo 3 con dao tự chế để chuẩn bị đánh nhau.
Nhận được tin báo, các đội nghiệp vụ công an thị xã Đức Phổ phối hợp với công an xã Phổ An nhanh chóng triển khai lực lượng.
Kịp thời phát hiện ngăn chặn, không để hai nhóm thanh niên thực hiện hành vi hỗn chiến.
Thành phố Hồ Chí Minh đang chạy nước rút tiêm vết mũi một vaccine phòng COVID-19 cho toàn bộ người dân trên địa bàn.
Nhiều quận huyện tại đây đã phát đi thông báo khuyến khích người dân đi tiêm chủng, không cần đăng ký trước, không phân biệt tạm trú hay chưa tạm trú.
Khi đến tiêm, người dân chỉ cần mang theo chứng minh.
Nhân dân, căn cước công dân hoặc các giấy tờ tùy thân khác, không cần thư mời và không cần đăng ký trước.
Việc tiêm chủng cũng sẽ tăng cường tổ chức nhiều hình thức và mở rộng khung thời gian trong ngày, tạo điều kiện cho người dân được tiếp cận vaccine nhanh nhất có thể.
Thời gian tiêm vét mũi 1 vaccine phòng covid mười chín diễn ra trong 2 ngày 14 và 15 tháng 9.
Tuy nhiên sau đó nếu người dân có nhu cầu tiêm mũi 1, các quận vẫn tiếp tục tổ chức tiêm cho người dân.
Hiện tại tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 tại nhiều quận trên địa bàn thành phố.
Đều đạt hơn 90%, đặc biệt có những nơi đã đạt hơn 100% nhờ thực hiện tiêm cho những trường hợp không có tạm trú trên địa bàn.
Dự kiến từ nay đến cuối năm, thành phố sẽ cần khoảng 6 triệu liều vaccine để hoàn tất tiêm mũi 2 cho người dân.
Cũng giống như thành phố Hồ Chí Minh, một phòng tuyến chống dịch Covid-19 tại thủ đô Hà Nội đang dần được hình thành.
Khi đến ngày hôm qua, tức là ngay trước thời hạn kế hoạch bao phủ mũi một vaccine phòng bệnh cho 100% người dân trên 18 tuổi.
Chính quyền cơ sở ở hầu khắp các địa bàn vẫn đang rất nỗ lực triển khai cùng lúc việc tiêm vaccine và xét nghiệm sàng lọc.
Theo ghi nhận thì có những địa bàn tỷ lệ tiêm chủng đã đạt trên.
95%. Hai vợ chồng ông Nguyễn Minh Tám và bà Vũ Thị Huệ năm nay đều đã trên 70 tuổi và có nhiều bệnh nền.
Chiều ngày 14 tháng 9, hai vợ chồng đã đến địa điểm tiêm của phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Được cán bộ phường tuyên truyền hiểu rõ về tác dụng của việc tiêm vaccine.
Nên hai ông bà cũng không có nhiều lo lắng khi đi tiêm.
Tổ chức là rất hợp lý, mà lại chúng tôi là già cả được các anh rất quan tâm, dẫn đường chỉ lối từng tí một, cho nên là rất là sung sướng.
Hôm nay là ông bà được đi tiêm, cả ông ra đây và chúng tôi là rất phấn khởi mà rất là tin tưởng về được Đảng và Nhà nước quan tâm đến sức khỏe.
Trong kế hoạch tiêm lần này, phường Phương Canh sẽ tiêm trên 14.000 mũi cho 100% số dân cư trên 18 tuổi ở địa bàn.
Trong ngày 14 tháng 9, phường đã tiêm hết cho khoảng 2.000 người, đạt mục tiêu kế hoạch đề ra.
Tiêm cuốn chiếu từng tổ dân phố, từng tổ dân phố một mà trong những cái buổi tiêm thì chúng tôi bố trí theo khung giờ.
Khi mà bố trí như vậy thì nó không xảy ra chuyện ùn tắc ở tổ dân phố.
Ví dụ như hôm nay, mặc dù thời tiết.
Không ủng hộ.
Thế nhưng mà chúng tôi cũng đã chuẩn bị nhà bạt rồi là bàn ghế, tất cả mọi cái để trang bị để làm sao phục vụ cho người dân tốt nhất.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch, vừa không ùn tắc mà vừa hiệu quả.
Trong ngày 14 tháng 9, phường Mễ Trì cũng đã huy động toàn bộ lực lượng tập trung cho công tác tiêm phòng và xét nghiệm PCR cho người dân trên địa bàn.
Khoảng 370 nhân lực là đội ngũ bác sĩ từ hai bệnh viện là Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Hữu Nghị.
Cùng với các nhân viên y tế của phường, của các phòng khám trên địa bàn và cán bộ đội ngũ tình nguyện của phường đều tích cực tham gia ngay từ đầu giờ sáng.
Phường Mễ Trì có đặc điểm dân cư đông, nhiều khu thuê trọ sinh viên và người lao động.
Đặc biệt cũng có hàng trăm người nước ngoài đăng ký tiêm vaccine trên tổng số 26.000 người dân thuộc diện tiêm mũi 1.
Riêng trong ngày 14 tháng 9, ngày cuối cùng của đợt tiêm này, phường đã đạt chỉ tiêu tiêm được 8.000 mũi.
trên toàn địa bàn quận năm từ đêm đến mười tám h ngày mười năm h
Tám giờ ngày 14 tháng 9, tỷ lệ tiêm vaccine đã đạt trên 95% với hơn 210.000 người đã được tiêm mũi 1.
Nhiều quận huyện khác của thành phố Hà Nội cũng đã nỗ lực, thậm chí tổ chức tiêm xuyên đêm để đạt tỷ lệ 100% đến ngày 15 tháng 9.
Ngoài tạo tâm lý yên tâm cho người dân thì việc tiêm vaccine mũi 1 đạt 100% cho người dân trên 18 tuổi ở địa bàn Hà Nội mang lại ý nghĩa vô cùng lớn.
Việc tiêm chủng để mà chống dịch cũng như là cái việc xét nghiệm thần tốc như vậy.
Thì sẽ giúp cho Hà Nội sẽ nhanh chóng có những cái vùng xanh an toàn để mà có thể người dân có một cái cuộc sống trạng thái bình thường mới. Việc 100% người dân.
Trên 18 tuổi ở Hà Nội được tiêm vaccine mũi 1 sẽ hình thành một phòng tuyến chống dịch bệnh covid 19.
Đây là tiền đề quan trọng góp phần giúp kinh tế xã hội của thủ đô sớm trở lại với nhịp điệu như thường ngày trong tình hình mới.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án nhân dân huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa ngày hôm qua đã đưa ra xét xử công khai theo thủ tục rút gọn.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Bắc, trú tại thị xã Nghi Sơn về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 8, Bắc đi từ thị xã Nghi Sơn sang địa bàn huyện Nông Cống.
Khi đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín ở thôn Làng Mật, xã Vạn Thiện, huyện Nông Cống.
Bị các lực lượng chức năng yêu cầu dừng lại để kiểm tra giấy tờ và thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Tuy nhiên, Bắc đã không xuất trình được giấy tờ tùy thân cũng như không chấp hành các thủ tục về phòng chống dịch.
Thậm chí bỏ chạy qua chốt. Đồng chí Phạm Văn Thọ, công an viên xã Vạn Thiện đuổi theo thì bị Bắc dùng hung khí tấn công.
Dẫn đến bị thương. Các lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát đã kịp thời có mặt khống chế, bắt giữ, lập biên bản vi phạm.
Và bàn giao đối tượng này cho công an huyện Nông Cống xử lý. Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Bắc khai nhận do nghiện ma túy.
Nên đã đi từ thị xã Nghi Sơn sang huyện Nông Cống để tìm mua ma túy sử dụng. Khi qua chốt kiểm soát sợ bị phát hiện.
Nên bỏ chạy và tấn công lại lực lượng công an xã. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Bắc 15 tháng tù giam.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh khám xét nhà, bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Phương Dung.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tôn Thất Huy Minh cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Theo điều tra, năm 2015, Dung mua một lô đất tại phường Hòa Khánh Bắc với giá 300 triệu đồng.
Mặc dù biết đất của bà Dung không có giấy tờ hợp lệ nhưng Minh vẫn giới thiệu cho một người khác với giá gần 5,8 tỷ đồng.
Minh lấy sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân của bị hại đưa cho Dung để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Dung thuê người làm giả một bộ hồ sơ xác nhận xin giao đất.
Sơ đồ có dấu đỏ, chữ ký giả của Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh cũ, ký vào thời điểm năm 2000.
Đến đầu năm 2019, do không làm được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Được biết, Minh đã trả lại cho bị hại 500 triệu đồng, còn nợ bị hại gần 2,8 tỷ đồng.
Trong khi đó, co đất này cũng đang bị Dung chiếm giữ 1,4 tỷ đồng.
Việc làm giấy tờ giả để lừa bán đất với số tiền lớn lên đến hàng tỷ đồng như vụ việc vừa rồi.
Tại Đà Nẵng không phải là trường hợp hy hữu.
Tại nhiều địa phương, với thủ đoạn này thì các đối tượng lừa đảo cũng đã khiến cho nhiều nạn nhân sập bẫy.
Điều đáng nói là hiện nay, việc giao bán làm giả con dấu tài liệu của cơ quan nhà nước.
Còn được các đối tượng thực hiện một cách công khai trên mạng xã hội.
Và hậu quả của nó ảnh hưởng rất lớn đến xã hội.
Một đường dây mua bán làm giả giấy tờ vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt phá.
Hàng trăm người tại nhiều địa phương trên cả nước trở thành nạn nhân của đường dây này.
Công cụ giúp đường dây lừa đảo hoạt động gồm máy tính, máy in, nhiều tài khoản Zalo.
Tài khoản ngân hàng được đăng ký từ chứng minh nhân dân giả.
Các mặt hàng chủ yếu là chứng minh nhân dân, giấy chứng nhận đăng ký phương tiện ô tô xe máy.
Giấy phép lái xe, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, các loại văn bằng chứng chỉ.
Các giấy tờ làm giả rất tinh vi, khó phát hiện.
Với hệ loại đối tượng này thì các đối tượng rất là tinh vi, xảo quyệt và rất là khó lường.
Kể cả người mua.
Cũng không biết đối tượng bán là ai.
Tuy nhiên, với quyết tâm cao, toàn lực lượng công an Quảng Nam.
Đặc biệt là các đơn vị nghiệp vụ đã tập trung đấu tranh, xác minh làm rõ và đưa các đối tượng ra ánh sáng.
Các đối tượng lập trang cá nhân, fanpage để ẩn danh, đăng tải bài viết, hình ảnh, lôi kéo chiêu dụ khách hàng có nhu cầu.
Các nội dung để lôi kéo khách hàng như có hồ sơ đầy đủ đi kèm gửi về để khách hàng kiểm tra.
Bằng làm từ phôi thật 100% có mã QR để soi, ship code toàn quốc.
Thậm chí đối tượng còn làm giả giấy tờ theo yêu cầu của khách hàng với cam đoan giấy tờ gì cũng có.
Lực lượng công an đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, không mua bán sử dụng các loại giấy tờ giả.
Việc mua bán sử dụng các loại giấy tờ giả là hành vi vi phạm pháp luật, bị xử lý hình sự nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thương tâm khiến nhiều người tử vong tại chỗ và nhiều người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tại huyện Gia Lâm, Hà Nội, sáng nay Chủ tịch UBND xã Kiêu Kỵ xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ việc một đôi nam nữ tử vong.
Khi đang đi trên đường nghi do bị sét đánh.
Tại hiện trường, phần mũ bảo hiểm của nạn nhân bị thủng và có dấu hiệu bị cháy xém.
Nhân chứng tại hiện trường cho biết, trước khi vụ việc thương tâm xảy ra, người dân nghe thấy hai tiếng sét lớn. Trong khi đó tại huyện Bảo Lâm, nơi
Vùng sâu của tỉnh Cao Bằng vừa xảy ra mưa rông, sấm sét đánh trúng một cô gái dân tộc Mông tử vong tại chỗ.
Nạn nhân là chị Vừ Thị Mị, sinh năm 2000, ở xóm Nà Mấu, xã Mông Ân, đi chăn bò trên bãi cỏ cách nhà khoảng 1 km.
Bất ngờ chị Mị bị sét đánh trúng người.
Sau 2 tiếng trời hửng nắng, người dân địa phương phát hiện nạn nhân bị cháy đen nằm bất động trên bãi cỏ.
Công an xã Mông Ân cùng lực lượng chức năng đã khám nghiệm tử thi, đưa nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 9, một nhóm 12 người dân xóm Đừng, xã Thống Nhất, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Lên đồi trồng keo thì trời xuất hiện mưa kèm sấm sét.
Trong lúc trú mưa, một người bị sét đánh tử vong, hai người khác bị thương.
Và thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì đang trong mùa mưa bão nên tình hình thời tiết diễn biến phức tạp.
Sau những đợt nắng nóng thường xuyên thì sẽ diễn ra các trận rông lốc kèm sấm sét.
Và sét là hiện tượng thời tiết cực đoan ngẫu nhiên nên không có vị trí an toàn tuyệt đối để tránh sét.
Tuy nhiên thì việc chủ động tìm nơi an toàn để phòng tránh sét khi gặp trời mưa rông thì sẽ làm giảm đáng kể.
Khả năng bị sét đánh và tránh được những tổn thương về sức khỏe.
Cụ thể, khi mà gặp trời giông sét thì người dân đang làm ngoài đồng nếu không tìm được chỗ trú ẩn.
Phải tránh xa các cây cao, không đứng ở đỉnh đồi, không đứng ở các vùng đất trống trải.
Vứt bỏ các vật dụng kim loại trong người như là cuốc, sẻng, xà beng.
Khi ở trong nhà thì bà con nên đứng xa cửa sổ, tránh cửa ra vào, tránh xa các đồ dùng điện.
Và tránh xa các chỗ ẩm ướt như là buồng tắm, bể nước, vòi nước.
Không nên dùng điện thoại trừ trường hợp rất cần thiết và rút phích cắm toàn bộ các thiết bị điện.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có mưa to.
Gây ngập úng ở nhiều nơi khiến cho hàng trăm hecta lúa của người dân bị đổ ngã và ngập úng nghiêm trọng.
Để kịp thời giúp nhân dân khắc phục thiệt hại do mưa lớn, thì Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã giúp nhân dân gặt lúa đông xuân bị ngã đổ ngập sâu trong nước.
Những ngày này, bà con nông dân xã Đức Chánh, Đức Minh, Đức Phong đều tập trung ra đồng gặt lúa đang ngập trong nước.
Cánh đồng đầy ắp tiếng cười nói bởi có nhiều cán bộ chiến sĩ công an dầm nước cùng bà con gặt lúa.
Các em rất là nhiệt tình, tích cực, nói chung là mà cũng vui vẻ thoải mái.
Người nào cũng đồng lòng là giúp dân hết, vui vẻ hết. Vì trong cái điều kiện nước non như thế này.
Cho nên là e cũng thấy cũng xót xa cho nên cố gắng.
Mặc cho dưới chân là nước, trên đầu là nắng chói chang, các đoàn viên công an và người dân khẩn trương thu hoạch.
Thật nhanh những ruộng lúa bị ngập úng.
Sau một ngày dầm mình trong nước, bám ruộng giúp dân, cán bộ chiến sĩ thu hoạch nhiều hecta lúa.
Giảm bớt thiệt hại, đưa về tận nhà kịp thời cho bà con.
Với tình hình là nước ngập lúa như thế này thì chúng tôi đã nhanh chóng kịp thời.
Tới đây để giúp đỡ bà con thu hoạch lúa sớm, càng sớm càng tốt để cho lúa nó khỏi bị hư hỏng.
Đưa lúa bị ngập úng lên để mà phơi cho nó kịp thời, tránh hư hỏng mọng lúa.
Ảnh hưởng đến.
Cái công sức của người dân đã bỏ ra trong cái thời gian vụ mùa.
Sau mưa lũ, xã Đức Chánh còn hơn 60 hectare lúa chưa thu hoạch bị ngã đổ.
Chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng, máy móc tập trung giúp dân thu hoạch lúa.
Giảm thiểu thiệt hại cho bà con nông dân.
Toàn huyện Mộ Đức có gần 250 hectare lúa bị ngập úng, đổ ngã.
Chính quyền huyện Mộ Đức đã tập trung chỉ đạo huy động các lực lượng dân quân.
Thanh niên, quân đội, cả giáo viên mầm non ra đồng giúp người dân thu hoạch lúa.

Của công an tỉnh và của đoàn và của các hội đoàn thể của tỉnh về. Cùng.

Việc huy động cán bộ chiến sĩ công an về tận cơ sở giúp dân.
Còn là tình cảm, sự cảm thông, sẻ chia của lực lượng công an đối với người dân.
Qua đó giúp bà con sớm ổn định cuộc sống, giảm bớt thiệt hại do thiên tai gây ra.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Anh Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố số 2.
Thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Nguyễn Văn Yên Hùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Tràng.
Xã Bắc Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Và đối tượng Vũ Hồng Thái, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thôn Phố Yên.
Xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.